Chiều nay mùng 5 tháng 9, đoàn công tác Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã có buổi làm việc.
Với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang về thực hiện năm dân vận chính quyền 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tỉnh Hậu Giang tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo.
Chỉ đạo đồng bộ hơn nữa với công tác dân vận ở các cơ quan hành chính nhà nước từ tỉnh đến cơ sở.
Đồng thời tập trung nâng cao nhận thức, trách nhiệm phục vụ, đặc biệt là đội ngũ cán bộ công chức.
Phụ trách các lĩnh vực có liên quan đến lợi ích thiết thực của dân như đất đai, tư pháp, môi trường.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, kịp thời đối thoại, giải quyết đơn thư khiếu nại.
Tố cáo, tiếp công dân, phát huy vai trò mặt trận và các đoàn thể trong việc giám sát.
Phản biện xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.